Đoàn công tác của Quốc hội do đồng chí Phùng Quốc Hiển, Phó Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Quảng Nam.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển biểu dương, đánh giá cao những nỗ lực của tỉnh Quảng Nam trong phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng.
Đồng thời nhấn mạnh lãnh đạo địa phương phải xây dựng Quảng Nam thành tỉnh công nghiệp và kinh tế biển mạnh.
Coi công nghiệp là xương sống để hướng ra biển và dựa vào biển để làm giàu.
Tỉnh cần chú ý đến công nghiệp sáng tạo, công nghiệp cơ khí, chế tạo động cơ và thu hẹp dần việc lắp ráp, xây dựng khu kinh tế mở Chu Lai thành khu kinh tế đa ngành, đa lĩnh vực.
Trước đó, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cùng đoàn công tác đã đến thăm và làm việc với công ty cổ phần ô tô Trường Hải.
Tại khu phức hợp sản xuất và lắp ráp ô tô Chu Lai Trường Hải thuộc huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Khảo sát một số công trình cơ sở sản xuất tại khu kinh tế mở Chu Lai và kiểm tra tình hình sạt lở tại bờ biển Cửa Đại, thành phố Hội An.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã đến dâng hoa tại nghĩa trang liệt sĩ tỉnh Quảng Nam và tượng đài mẹ Việt Nam anh hùng.
Tại thành phố Tam Kỳ, đồng thời đến thăm và tặng quà hai đối tượng chính sách tại thôn Vĩnh Đại, xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.